Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra, xử lý một vụ vận chuyển buôn bán thuốc lá lậu.
Với số lượng lớn nhất từ trước đến nay ở địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Phạm Hoàn Hảo, sinh năm 1996, trú ở huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Và Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1985, trú ở thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, Hảo đang điều khiển chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 29A 58171 chở theo Cường.
Trên xe có chứa 12 gói thuốc lá ngoại không có hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Quá trình điều tra, cơ quan công an khám xét thêm nhà tại số 624 đường Hùng Vương, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện tạm giữ hơn 2 gói thuốc lá nhập lậu.
Tổng số lượng thuốc lá lậu trong vụ việc trên là hơn 14 gói thuốc lá các loại.
Đây là vụ vận chuyển buôn bán thuốc lá lậu lớn nhất.
Từ trước đến nay bị phát hiện xử lý ở trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Hiện vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.